Nguy hiểm từ việc chơi hụi đã được các cơ quan chức năng nhiều lần tuyên truyền cảnh báo. Tuy nhiên, do sự cả tin, mất cảnh giác, thiếu hiểu biết về pháp luật, nhiều người dân vẫn rơi vào cạm bẫy lợi nhuận cao. Để đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp và phòng tránh rủi ro khi tham gia chơi hụi, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, nâng cao hiểu biết về pháp luật, đặc biệt phải tỉnh táo, cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng, phòng tránh rủi ro khi tham gia chơi hụi, hạn chế thiệt hại, thất thoát về tài sản. Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an hiện nay đang xác minh giải quyết đơn tố giác tội phạm của bà Nguyễn Thị Thu, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Nội dung tố cáo nhóm đối tượng giả danh nhân viên bưu điện, công an để lừa đảo chiếm đoạt của bà số tiền 1 tỷ đồng. Qua quá trình giải quyết vụ việc có liên quan đến hai cá nhân có thông tin cụ thể như sau. 1. Họ và tên Nhữ Mai Thái, giới tính nam, sinh ngày 19 tháng 5 năm 1987 tại Thanh Hóa, số chứng minh nhân dân 038087009100, cấp ngày 10 tháng 1 năm 2018, nơi cấp Cục Cảnh sát đăng ký quản lý cư trú và dữ liệu về dân cư.
Nơi cư trú xã Đồng Tiến, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Trịnh Văn Duy, giới tính nam, sinh ngày 18 tháng 4 năm 1996 tại Tuyên Quang, số chứng minh nhân dân 0709 94 542, cấp ngày 16 tháng 11 năm 2011, nơi cấp công an tỉnh Tuyên Quang, nơi cư trú xã Trung Yên, huyện.
ba đối tượng trịnh văn duy giới tính nam sinh ngày mười tám tháng bốn năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy tỉnh thanh hóa

năm đối tượng trịnh văn duy giới tính nam sinh ngày mười tám tháng bốn năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy tỉnh thanh hóa